Nhằm bảo tồn và phát huy giá trị của dòng tranh dân gian Kim Hoàng.
Một di sản rực rỡ của cha ông ta vừa qua Bảo tàng Gốm sứ Việt Nam.
Hiệp hội Làng nghề Việt Nam phối hợp với dự án Cùng bé sáng tạo.
Đã tổ chức các hoạt động khám phá tìm hiểu về tranh kim hoàng.
Cho thiếu nhi thủ đô tại không gian văn hóa phố đi bộ Hà Nội.
Đến tham gia chương trình, các bạn nhỏ sẽ được tìm hiểu về một dòng tranh dân gian độc đáo của Việt Nam.
Qua triển lãm các tác phẩm tranh dân gian Kim Hoàng đã được phục dựng theo mẫu cổ từ năm 2015 đến nay.
Các nghệ nhân dân gian làng Kim Hoàng cũng sẽ trình diễn kỹ thuật in và vẽ tranh tại chỗ.
Nhằm khơi gợi lại những cái giá trị truyền thống về một làng tranh mà đã bị xóa sổ gần như là rất nhiều năm qua.
Và mới được phục dựng lại trong khoảng 3 năm trở lại đây, từ năm 2015 đến trong năm 2018.
Và cái quá trình mà để có thể khơi dựng lại được cả một cái làng tranh mà đã bị gần như là bị mai một.
Thì là một quá trình rất là dài. Và cái mục đích của cái cuộc triển lãm ngày hôm nay của chúng tôi là để tạo lại những cái giá trị truyền thống dân gian.
Cho các em nhỏ về cái làng tranh mà đã bị xóa sổ này và để các em hiểu hơn về giá trị truyền thống tranh dân gian.
Trong khuôn khổ triển lãm còn trình chiếu các nội dung giới thiệu về lịch sử, nghệ thuật, kỹ thuật của dòng tranh dân gian độc đáo này.
Các bản khắc bản ảnh của tranh dân gian Kim Hoàng.
Cùng với đó, một cuộc thi mang tên Ý tưởng sáng tạo từ tranh dân gian Kim Hoàng.

Chương trình Cùng bé sáng tạo khám phá tranh dân gian Kim Hoàng là một hoạt động trải nghiệm dành cho thanh thiếu niên.
Được in tranh vẽ tranh cùng với nghệ nhân Kim Hoàng và các giảng viên, sinh viên trường Đại học Mỹ thuật Việt.
Hứa hẹn sẽ mang đến nhiều điều thú vị bổ ích vào dịp cuối tuần.
Cho các bạn nhỏ đam mê sáng tạo và yêu văn hóa dân tộc.